Tối mùng 7 tháng 10, hầm đèo Cả, Cổ Mã, Cù Mông, Hải Vân trên quốc lộ 1A được mở thông để người dân các tỉnh phía Nam chạy xe máy về quê.
Công ty cổ phần đầu tư Đèo Cả, chủ đầu tư cho biết đã quyết định mở thông 4 hầm xuyên núi, sau đó thống nhất với chính quyền địa phương nơi có công trình.
Việc người dân di chuyển về trong đêm qua các đèo rất nguy hiểm, chúng tôi mong muốn tạo điều kiện để người dân đi lại an toàn nhất.
Ông Ngọ Trường Nam, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư Đèo Cả nói. Ông Võ Ngọc Trung, Giám đốc Xí nghiệp Quản lý vận hành hầm Hải Vân, Phú Gia, Phước Tượng cho biết.
Khi có đoàn người hồi hương đến trạm dừng ở cửa hầm, đơn vị quản lý sẽ thông báo cho cảnh sát giao thông để hỗ trợ điều tiết, dừng hẳn ô tô, không để ô tô chạy cùng xe máy trong hầm.
Đây là lần đầu tiên hầm Hải Vân cũng như ba hầm còn lại cho người dân chạy xe máy xuyên qua. Sau này, quy trình vận hành hầm có thể bổ sung cho việc người dân đi xe máy qua hầm trong những tình huống đặc biệt, ông Trung nói.
Một tuần qua, sau khi các tỉnh phía Nam nới lỏng giãn cách, vận tải hành khách bằng đường bộ, đường không và đường sắt chưa hồi phục, hàng chục người đã đi xe máy về quê.
Trong đó, nhiều người đã vượt gần 2.000 km tới các tỉnh miền núi phía Bắc.